Bốn giờ sáng ngày chín tháng 4, anh Nguyễn Văn Trung đang nằm nghỉ ngơi.
Tại phòng trọ số 6 của nhà trọ tổ 17 khu phố 8 phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì cho thấy tiếng động lạ.
Do cái điều kiện đang bị giãn cách xã hội do cái mùa Covid, cho nên là cái điều kiện về phương tiện di chuyển về ăn uống hàng quán nó rất là khó khăn.
Cho nên đồng chí giám đốc công an tỉnh đặc biệt quan tâm và có dặn dò anh em rất là kỹ.
Khi mà đi là nhớ đem theo bánh mì, đem theo nước để trường hợp là hàng quán không có thì anh em sẽ có cái để ăn uống và phục vụ công tác.
Vừa di chuyển, cái đối tượng đặc thù là đối tượng di chuyển liên tục, cho nên là tổ công tác là phải đeo bám liên tục và cứ khi đến nơi là đối tượng đã đi khỏi nơi đó rồi.
Hai chiếc xe ô tô chở tổ công tác vẫn vun vút lao đi để kịp chạy đua với nghi phạm ma mãnh.
Thêm hàng trăm cây số nữa thì tổ công tác sẽ lên đến cửa khẩu Rapper.
Một vùng rừng núi giáp danh biên giới.
Tại đây các trinh sát phối hợp với công an huyện Đắc Minh ra soát, xác minh và phát hiện Mười đã từng đi trên một xe taxi lên khu vực cửa khẩu.
Sau đó y đi bộ lang thang nhưng đến chỗ nào cũng thấy các trạm kiểm dịch của bộ đội biên phòng.
Có lẽ sợ bị bắt, y lại lên một chiếc xe tải, đi nhờ về hướng thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Đối tượng này chúng tôi nghiên cứu hồ sơ.
Thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái đối tượng có cái kinh nghiệm đối phó với cơ quan điều tra.
Trong cái quá trình lẩn trốn là đối tượng không sử dụng điện thoại.
Tức là giai đoạn đầu thì đối tượng sử dụng điện thoại.
Nhưng sau đó là đối tượng bỏ hết điện thoại, không sử dụng điện thoại, không sử dụng sim điện thoại gắn vào các cái điện thoại nào.
Mặc dù chúng tôi xác định rằng đối tượng trước khi lẩn trốn, đối tượng gây ra hàng loạt vụ án.
Và tại cái thời điểm đối tượng bỏ trốn thì trên người đối tượng có mang theo nhiều điện thoại di động mà khả năng là nhiều sim điện thoại di động.
Đã trải qua hàng ngàn cây số, nhưng mà cuộc truy bắt tên tội phạm nguy hiểm này vẫn chưa đến hồi kết.
Mắt thâm quầng mất ngủ.
Nhưng lúc này điều khiến cho các trinh sát quan tâm nhất chính là làm thế nào để đuổi kịp và bắt giữ được đối tượng.
Với bản tính liều lĩnh của tên trộm sát nhân này.
Biết đâu trên đường chạy trốn.
Y lại gây thêm tội ác nữa.
Trong cái giai đoạn là chống dịch Covid-19, do đó là cái việc tổ chức, cái việc mà tập trung lực lượng để đi làm cũng đã khó khăn.
Chúng ta vừa phải giãn cách xã hội mà vừa phải tập trung theo cái dấu vết nóng của các đối tượng này.
Trên đường đi cũng như là tất cả các hoạt động thì chúng tôi đều phải vừa giãn cách mà vừa phải đảm bảo cái yêu cầu nghiệp vụ trong cái việc truy bắt đối tượng này.
Bởi vì các đồng chí biết là trong cái thời điểm.
Này thì tất cả các hàng quán và các cái dịch vụ là đều phải giãn cách xã hội.
Do đó là cái việc mà truy bắt này nó không những khó khăn về góc độ nghiệp vụ mà ngay cả cái mặt khách quan về mặt xã hội.
Đó là những cái khó khăn mà chúng tôi thấy là để chúng tôi phải cố gắng làm sao để hoàn thành nhiệm vụ.
Không quản thời gian, không quản đêm ngày.
Đường rừng núi mà cái khu vực đó là khu vực đường đèo, ban đêm là đèo rồi có cả sương mù.
Nó mờ, anh em di chuyển đêm thì cũng động viên nhau thôi.
Bây giờ mình là mình cố gắng để mình vượt qua cái khó khăn này.
Không có kể ngày đêm, thức trắng với nhau hết.
Để rồi chạy xe rồi thay phiên nhau chạy xe, thay phiên nhau chạy xe.
Rồi khi mà đến những cái đoạn cần rà soát camera dừng lại, anh em cùng nhau liên tục chia nhau ra từng đoạn đường, từng đoạn đường để rà soát camera.
Nói chung là người nào với tinh thần là cao nhất, chia ra được từng việc một.
Đi khắp suốt một cái tuyến đường, đi khắp một tuyến đường như thế.
Mỗi người một việc để mong làm sao để phát hiện đối tượng một cách nhanh nhất, sớm nhất, tránh trường hợp để đối tượng tiếp tục gây án.
Sau nhiều ngày dòng giã dò la thông tin, lại thay nhau lái xe, ăn uống thì tạm bợ.
Song các trinh sát vẫn tiếp tục lần theo những dấu vết của Đậu Đức Mười.
Tiếp tục rà soát thì chúng tôi phát hiện ở phía trước có một thanh niên.
Mặc dù là đội nón vành rộng và đeo khẩu trang che kín mặt.
Tuy nhiên bản thân tôi qua cái quá trình nghiên cứu vụ án.
Tôi đã xem nhiều các cái video clip trích xuất được trong các quá trình điều tra vụ án.
Xem nhiều hình ảnh đối tượng thu thập được trong quá trình điều tra vụ án.
Tôi có thể khẳng định rằng cái hình dáng này của đối tượng là tương đối phù hợp với tầm thước, với đặc điểm, với dáng đi.
Với cái cách vung tay của đối tượng.
Tôi nghĩ rằng đây là đối tượng Đạo Đức Mười.
Chúng tôi nhanh chóng triển khai hội ý.
Tổ trinh sát để nhanh chóng tiếp cận đối tượng.
Xác định có phải đối tượng Đậu Đức Mười hay không.
Tổ trinh sát của chúng tôi khẩn trương cho xe áp sát về hướng đối tượng Đậu Đức.
Mười. Ở đây đây đây, đối tượng đi đằng trước vòng rồi rồi chúng ta đi kia vòng xe quay lại, vòng xe quay lại. Đi đến đường này vòng quay lại đường này. Cái đây và vòng này. Không, nói như vậy thôi nhưng mà mình chạy xe bình thường, đó là cái cách mình nói thôi. Hình ảnh này là đối tượng rồi. Này, nhiều khả năng đây là đối tượng đầu Đức Mười. Rồi vòng xe quay lại, vòng xe quay lại, vòng vòng vòng vòng vòng tới trước. Vòng hướng này. Nháo nhác tập trung nhìn mình rồi, rồi. Đúng rồi, đấy đấy đấy. Rồi đối tượng. Này đấy đấy đấy, đối tượng rồi, chính xác rồi. Này đối tượng Đậu Đức Mười chính xác rồi. Sau khi làm xong các thủ tục cần thiết, ngay trong ngày tổ công tác tiến hành di lý Mậu Đức Mười về công an tỉnh Đồng Nai.
tôi nói như vậy thôi nhưng mình chạy xe bình thường

Hòa, tỉnh Đồng Nai. Sau nhiều tiếng đấu tranh với những chứng cứ vững chắc và lập luận thuyết phục của các điều tra viên.
này nhiều khả năng đây là đối tượng đậu đức mười

Và chỉ chứng minh hành vi trộm cắp thì nó có 3 tiền án trộm cắp. Nói là đây đối tượng trên.
Và rất nhiều thủ đoạn đấu tranh với đối tượng thì rất là khó khăn.
giáo nhác tập hình như thế này
Đối tượng phải nhận cái hành vi phạm tội và nó nhận và nó khai thác được các hành vi phạm tội.
đây đây đây đây đối tượng rồi chính xác rồi
này đối tượng đậu đức mười chung với tôi rồi
Xác định Vũ Thế Thùy và Phạm Xuân Trường có liên quan trực tiếp đến vụ án.
Lên phương án triển khai bắt khẩn cấp hai đối tượng này.
Tránh việc bọn chúng vượt biên bất cứ lúc nào.
Hiện tại Thùy đang ở Móng Cái và có thể sẽ tìm đường vượt biên sang Trung Quốc.
Còn Trường thì không hiểu vì lý do gì lại quay trở lại nhà.
Cơ quan điều tra tiến hành họp khẩn cấp, triển khai lên kế hoạch chia làm hai mũi.
Mũi thứ nhất, phục kích bắt Trường tại Bình Liêu.
Mũi thứ hai lập tức đi Móng Cái truy tìm dấu vết của Thủy.
Đối tượng đã di chuyển ra thành phố Móng Cái và có một đối tượng đã quay trở về huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh. Thì theo phán đoán của chúng tôi, có thể các đối tượng nhà ở Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh ấy là đối tượng Trường.
Thế còn cái đối tượng mà ở lại thành phố Móng Cái đấy có thể sẽ là Thùy.
Chính vì như vậy chúng tôi đã khẩn trương tổ chức lực lượng bắt khẩn cấp đối tượng nhà tại Bình Liêu.
Trường khai với cơ quan điều tra, anh ta không phải là hung thủ.
Hai hôm trước, Thủy có nói với Trường.
Mình đã sát hại một cô gái.
Rồi đốt xác ở huyện Tiên Lãng.
Hiện tại công an đang truy tìm hung thủ.
Thùy biết được tin này trên báo Công an Nhân dân.
Thưa cán bộ thì mấy hôm trước thì tôi với lại anh Thùy là bạn chơi với nhau thì có ngồi nhậu với nhau.
Anh Thùy có nói với tôi là anh Thùy đã giết chị Hằng và đốt xác phi tang tại chỗ bờ đê của xã Kiến Thiết.
Chúng tôi phán đoán rằng là rất có thể là Trường và Thùy là đồng phạm.
lao sợ bị bắt thùy đã nhờ trường bắt mối cho mình trốn sang trung quốc để lánh nạn
đồng ý giúp bạn trường đi thuê xe đưa thùy đến bóng cái
Đồng ý giúp bạn, Trường đi thuê xe, đưa Thủy đến Móng Cái.
Khi mà Thùy với Trường là ra ngoài nhà trường ở ngoài Quảng Ninh, ở ngoài Tiên Yên.
Thì là sau đó là Thùy với Trường là đi ra Móng Cái.
Thì Thùy này có hỏi Trường là về cái mối quan hệ để đưa Thùy sang bên kia Trung Quốc bằng đường tiểu ngạch.
Thì là Trường có biết quan hệ.

Theo lời khai của Phạm Văn Trường thì Vũ Thế Thủy hiện tại vẫn còn ở Việt Nam.
Và đang chờ cơ hội vượt biên qua các đường mòn lối mở.
Nếu để lỡ cơ hội này, Thùy vượt biên thành công.
Thì vụ án sẽ đi vào bế tắc.
Vì vậy, nhiệm vụ cấp thiết lúc này là truy tìm bằng được Thùy.
Trước khi hắn vượt biên sang bên kia biên giới.
Lúc này thì chúng tôi đã phối hợp với công an thành phố Móng Cái.
Tung toàn bộ lực lượng để xác minh các.

để đưa sang bên kia biên giới

Cũng đã liên hệ với một số chủ đò.
Để đưa sang bên kia biên giới. Thế nhưng mà tuy nhiên là ngày hôm đấy là chúng nó chưa thống nhất được.

Là chủ phương tiện là chưa đưa được cái nam giới lên.
Và cho một số chủ đò nhận dạng qua ảnh.
Xác định đấy đúng là đối tượng Thùy.
Từ thông tin của một số người tại bến sông Cơ Long cung cấp.
Cho thấy Thùy cũng rất cảnh giác.
Hắn không hẹn giờ cụ thể, sẽ đi.
Mà chỉ chung chung là sẽ đến.
Xác định đây là con đường duy nhất thì có thể vượt biên.
Lực lượng của ta đã mai phục toàn bộ khu vực này.
Thùy không thể có cơ hội vượt biên như mong muốn của hắn.

Nảy sinh ra thì là Thùy đã liên hệ với nạn nhân để mời nạn nhân buổi chiều hôm đấy là đi ăn cơm cùng.
Sau khi nạn nhân đồng ý thì trước khi đến nhà để đi với nạn nhân.
Thì Thùy đã qua chợ mua một con dao bầu mang theo với mục đích là để dùng để giết nạn nhân.
Thì đấy là có sự chuẩn bị trước rồi.
Và để có thể thực hiện hành vi chót lọt, không bị bài lộ.
Vũ Thế Thủy lựa chọn thời gian và tính toán làm sao khi đi vào khu vực đầm rươi là lúc trời sập tối.
Từng sống và làm việc tại đây nên hắn biết rất rõ khu vực này gần bãi rác.
Khi trời tối sẽ rất vắng, sẽ thuận lợi cho âm mưu tội ác của mình.
Cái khu vực đầm dươi là khu vực vắng vẻ người qua lại.
Không có ai, rất là vắng, cho nên là để thuận lợi, rất là thuận tiện cho cái việc mà để thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Thứ hai là về cái vấn đề mà Thùy điều được nạn nhân ra.
Thì là với lý do là hôm đấy là đi ăn.
Thì Thùy có bảo là ra đấy, ra chỗ cái đầm của bạn để lấy mấy đôi chim để làm đồ ăn.
Cho nên nạn nhân mới dễ dàng đi theo Thùy để ra ngoài hiện trường là cái bờ đê.
Sông Thái Bình.
Và đến một cái bụi cây, tôi đã xuống xe.
Xe tôi xuống, tôi đi vào một cái ngõ hẻm đấy của một cái khu nhà dân ở đấy.
Tôi có xách theo cái túi ni lông là cái.
Trong đó có con dao.
Con dao gây án của vụ việc tôi gây ra.
Và tôi xuống ngõ đấy, tôi đã bỏ con dao ra từ một cái túi ni lông.
Một cái tờ báo để kẹp ở trong con dao.
Và tôi quay lại hướng về phía của nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hằng. Sau khi sát hại nạn nhân, Thủy tháo nhẫn.